Thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 11 trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã liên tiếp xảy ra các vụ trọng án liên quan đến hành vi giết người.
Điều đặc biệt hơn là các đối tượng phạm tội trong độ tuổi thanh thiếu niên chiếm một nửa số vụ.
Những vụ trọng án con giết bố, học sinh giết bạn xảy ra trên địa bàn thời gian gần đây.
Tiếp tục cho thấy lối sống và nhận thức của một bộ phận giới trẻ đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Điểm qua vụ việc xảy ra ở huyện Đắc Tô vào ngày 5 tháng 11.
Chu Minh Thuận 18 tuổi trú tại thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, về nhà thì gặp bố mình đang ngồi uống rượu một mình.
Nên đã có lời lẽ can ngăn thì đã bị bố dùng một cây sắt đánh liên tiếp vào người.
Sau khi em đỡ được khoảng 3 phát, đến phát thứ tư thì em đau quá em không chịu nổi ạ.
Và em lượm được con dao ở dưới đất ạ. Và em đứng dậy, em né đánh của bố.
Thì bố lao thẳng về phía em ạ, và em đâm bố luôn.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến khoảng 22 giờ.
Cùng ngày thì tử vong và chỉ chưa đầy một tuần sau.
Một vụ án mạng cũng rất đỗi đau lòng đã xảy ra trước cổng trường Trung học phổ thông Ngô Mây.
Thành phố Con Tum. Cũng chỉ vì một chút ghen tuông trong chuyện tình cảm.
Mà cái giá phải trả là mạng sống của một thanh niên trẻ.
Vừa rồi nhà trường có tổ chức thi online môn Toán.
Duyên là học chung lớp với tôi có gửi bài cho tôi. Tôi có nhắn lại với Duyên là.
Ok em. Xong Trí là người yêu của Duyên thấy vậy.
Vô đọc tin nhắn thấy vậy, tưởng tôi với Duyên có tình cảm với nhau.
Chỉ gây chuyện của tôi và hiện tôi lên cầu số 4 để giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng tôi không có đi.
Không hẹn được Võ Xuân Huy ra nói chuyện nên đến trưa ngày 10 tháng 11.
Trần Văn Chi, 16 tuổi, trú tại xã Cơ Rông, thành phố Con Tum.
Cùng ba người bạn khác đã đến trước cổng trường Trung học phổ thông Ngô Mây để chặn đánh Huy.
Lúc này Trí đã dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp nhiều lần vào đầu Huy.
Để phản kháng, Huy đã lấy con dao bấm đâm một nhát ngay ngực Trí rồi bỏ chạy.
Hậu quả Trí tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Có thể thấy nguyên nhân chủ yếu các vụ án là do nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật.
Của một bộ phận thanh thiếu niên còn hạn chế, dễ bị kích động dẫn đến các hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Trước cái tình hình đó, phòng cảnh sát hình sự tham mưu cho đảng ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh xây dựng cái kế hoạch thực hiện công tác điều tra cơ bản của hệ lực lượng cảnh sát hình sự.
Trong đó chúng tôi chú ý đến hai chuyên đề.
Đó là cái chuyên đề phòng ngừa đối với các tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe.
Có chuyên đề nữa là phòng ngừa đối với các cái tội phạm liên quan đến các cái lứa tuổi thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Rồi phối hợp với.
Một số các trường trên địa bàn làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong cái lứa tuổi học sinh.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan thực thi pháp luật.
Mà phải có sự chung tay góp sức của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Mà trong đó vấn đề căn cơ là phải có sự tích cực trong công tác giáo dục, công tác văn hóa.
Thì mới mong có sự chuyển biến tích cực và ổn định lâu dài.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn